Vâng thưa quý vị, từ hôm nay thì miền Bắc sẽ bước vào một đợt mưa rông mới.
Và tại thủ đô Hà Nội thì 2 ngày tới đều có khả năng là xuất hiện mưa to kèm theo rông lốc và gió giật mạnh.
Nhưng thời gian mưa thì sẽ khác nhau và ngày mai thì mưa sẽ tập trung vào chiều và đêm.
Sang tới chủ nhật thì thời tiết chuyển xấu hơn và trời nhiều mây, mưa sẽ xảy ra bất cứ lúc nào.
Vâng, bù lại thì không khí sẽ dịu mát hơn, nhiệt độ giảm xuống mức 31 độ C.
Còn trong tối ngày hôm nay thì dự báo là thủ đô Hà Nội sẽ có thể có mưa trong khoảng thời gian từ 19 giờ cho đến.
22 giờ, mưa rào nhẹ và rất nhanh, đến đêm thì trời tạnh ráo, nhiệt độ thấp nhất vào khoảng 27 độ C, tương đối dễ chịu.
Còn ở phía Nam thì cơn mưa lớn vào giữa chiều hôm qua đã khiến cho một số tuyến đường ở Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bị ngập.
Và hiện tại thì mưa đã ngớt và dự báo là hôm nay thời tiết ổn định trở lại, trời tạnh mưa, thoáng mát, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ C.
Quý vị nếu có việc cần thiết phải đi ra đường.
Thì nhớ lưu ý là đừng quên mang theo bên mình những vật dụng che chắn mưa cần thiết và nhớ bổ sung đầy đủ vitamin để bảo vệ sức khỏe.
Và nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành phố trên cả nước chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị ở trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là các tin tức cập nhật lúc 6.